Sáng nay, quân khu 1 đã phun khử khuẩn diện rộng toàn bộ khu vực núi Hiểu, xã Quang Châu, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đây là nơi có số lượng lớn công nhân ngoài tỉnh ở trọ trước khi xảy ra dịch, là nguồn lây lớn trong đợt bùng phát dịch vừa qua.
Cách đây ít ngày, khu vực núi Hiểu vẫn còn tới gần 5.000 công nhân ngoài tỉnh ở trọ, và thời điểm cao điểm thì lên tới gần 10.000 công nhân.
Khu vực này được tỉnh Bắc Giang xác định là một trong hai nguồn lây chính trên địa bàn, cần phải tập trung ngăn chặn nguồn lây trong đợt cao điểm 14 ngày dập dịch.
Để ngăn chặn nguồn lây này, tỉnh Bắc Giang đã chỉ đạo di chuyển toàn bộ công nhân ở khu vực núi Hiểu đến các khu cách ly tập trung khác trong và ngoài huyện.
Việc di chuyển đã được thực hiện khẩn trương trong tuần vừa qua, toàn bộ công nhân đã được di chuyển ra khỏi khu vực. Việc di chuyển công nhân ra khỏi khu nhà trọ và phun khử khuẩn diện rộng nằm trong kế hoạch.
Địa bàn núi Hiểu của tỉnh Bắc Giang để trên cơ sở đó sẽ đón công nhân trở lại làm việc. Chỉ khi nào môi trường an toàn, công nhân an toàn thì sản xuất mới khôi phục.